Sáng nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tới tham dự tọa đàm thành phố Đà Nẵng 25 năm thành tựu và triển vọng.
Tọa đàm này là dịp thành phố Đà Nẵng nhìn lại, tổng kết và lắng nghe những ý kiến góp ý của các chuyên gia.
Nhà quản lý, lãnh đạo thành phố qua các thời kỳ, từ đó định ra tầm nhìn chung và dài hạn phát triển kinh tế xã hội thành phố trong giai đoạn mới.
Năm năm trôi qua, kể từ ngày trở thành đơn vị hành chính trực thuộc Trung ương, Đà Nẵng từ một thành phố loại 3 thuộc tỉnh Quảng Nam Đà Nẵng.
Đã vươn lên thành đô thị loại một cấp quốc gia với tất cả thế mạnh được khai thác và phát huy ngày càng hiệu quả.
Đà Nẵng giờ đây đã là một đô thị lớn của khu vực miền Trung Tây Nguyên với ước tính GRDP trung bình trong 25 năm.

Trong đó dấu ấn nổi bật là thực hiện hiệu quả việc xây dựng và hoàn thiện cơ sở hạ tầng, mở rộng không gian đô thị từ chỉ khoảng 360 con đường.
Thì đến nay thành phố đã có hơn 2.300 con đường với hơn 1.200 km đường bộ.
Đó là kết quả của những chủ trương chính sách đúng đắn vì lợi ích nhân dân trên hết, trước hết.
Nhân dịp tham dự buổi tọa đàm, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã thăm hỏi, tri ân và tặng quà một số nguyên cán bộ thành phố.
Qua các thời kỳ xây dựng và phát triển Đà Nẵng.
Cũng trong chuyến thăm lần này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm hỏi và động viên công nhân công ty cổ phần dệt may 29 tháng 3.
Tại buổi thăm, Chủ tịch nước đánh giá cao nỗ lực vực dậy sản xuất trong khó khăn do đại dịch Covid-19 của công ty.
Chủ tịch nước nhắc nhở doanh nghiệp muốn tiếp tục phát triển và mở rộng sản xuất kinh doanh trong tình hình khó khăn hiện nay.
Trước hết là phải chủ động tìm kiếm thị trường mới, chuyển hướng sang xuất khẩu, xây dựng nhà máy xanh.
Và đặc biệt là phải luôn quan tâm giải quyết việc làm, nâng cao thu nhập cho người lao động thì mới đảm bảo tính cạnh tranh và phát triển bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, trong suốt 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, 31 tháng 12 năm 1951, 31 tháng 12 năm 2021.
Cán bộ chiến sĩ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã không quản ngại khó khăn, gian khổ.
Luôn nêu cao tinh thần tận tụy trong công việc, đoàn kết, thống nhất, không ngừng tu dưỡng, rèn luyện, thụ lý.
Điều tra, làm rõ hàng trăm vụ án, đóng góp quan trọng vào công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đây là hiện trường vụ án xảy ra tại xã Sơn Phú, huyện Định Hóa vào cuối năm 2000.
Hung thủ dùng dao chém 6 người thương vong, sau đó bỏ trốn.
Nhận định tính chất manh động, nguy hiểm của đối tượng gây án, cán bộ chiến sĩ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
phối hợp với các vụ án
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Thái Nguyên và chính quyền địa phương tổ chức khám nghiệm hiện trường, thu thập dấu vết, vật chứng, khám nghiệm tử thi.
Xác định nguyên nhân, ghi lời khai các nhân chứng, phối hợp truy bắt thành công đối tượng gây án sau 4 giờ lẩn trốn.
Đó chỉ là một trong nhiều vụ án phạm tội đặc biệt nghiêm trọng mà văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thụ lý, giải quyết thời gian qua.
Để hoàn thành nhiệm vụ được giao, hàng năm, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã chủ động tham mưu với thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh.
Chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các hoạt động điều tra của lực lượng cảnh sát điều tra toàn tỉnh, xử lý giải quyết đơn thư có liên quan đến hoạt động điều tra.
Theo dõi, quản lý công tác truy nã, truy tìm, tiến hành hoạt động điều tra các vụ án theo thẩm quyền. Tôi 42 năm công.
để hoàn thành nhiệm vụ được giao hàng năm văn phòng cảnh sát điều tra có hiệu quả các hoạt động điều tra có liên quan đến hoạt động điều tra các vụ án theo thẩm quyền
Tinh thông về pháp luật, có bản lĩnh chính trị vững vàng, mưu trí dũng cảm trong điều tra giải quyết các vụ án hình sự do đơn vị thụ lý, đồng thời thực hiện tốt chức năng tham mưu, kiểm tra, hướng dẫn lực lượng cảnh sát điều tra nâng cao chất lượng công tác điều tra xử lý tội phạm, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ cấp trên giao.
để hoàn thành nhiệm vụ được giao hàng năm văn phòng cảnh sát điều tra có hiệu quả các vụ án hình sự do đơn vị thụ lý đồng thời thực hiện tốt chức năng tham mưu kiểm tra hướng dẫn lực lượng cảnh sát điều tra